Thưa quý vị, ngày hôm nay nhiều khu vực trên cả nước được dự báo có mưa.
Quý vị hãy lưu ý đề phòng mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Vâng, với khu vực miền Trung thì khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế được dự báo là có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa to.
Trong khi đó thì từ Nghệ An đến Bình Định, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và.
Rông cục bộ có mưa to đến mưa rất to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 70 mm, mưa tập trung vào chiều và đêm.
Tuy nhiên, thời tiết ở nhiều khu vực ở miền Bắc, trong đó có thủ đô Hà Nội, được dự báo là đêm không mưa.
Ngày trời nắng, có nơi nắng nóng lên tới 35 độ. Riêng về chiều thỉnh thoảng có thể có mưa rào và dông vài nơi.